Bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Hữu Nghị 2 thuộc thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Công an huyện Thanh Liêm đã phát hiện và bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Qua công tác đấu tranh, cơ quan công an xác định đối tượng cầm đầu môi giới mại dâm là Lữ Thị Kiều Anh.
Trú tại tỉnh Nghệ An, tạm trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận thông qua tài khoản Zalo đã môi giới cho hai gái bán dâm đi bán dâm cho khách.
Đối tượng đã thỏa thuận thu của khách 8 triệu đồng và hứa trả cho mỗi gái bán dâm 2 triệu đồng, còn lại 4 triệu đồng bản thân được hưởng lợi.